Vào giữa buổi trưa, toàn bộ khu hội trường, phần giữa của khu nhà cổ này đã đổ sập xuống gây thiệt hại về người và tài sản.
Bên cạnh sự thương tâm, chúng ta còn chứng kiến những nỗ lực của các ban ngành cũng như người dân trong việc cứu người bị nạn.
Giờ đêm, tức là 10 tiếng đồng hồ sau khi phần giữa của tòa nhà cổ 107 Trần Hưng Đạo bị sập.
Vẫn còn đó tâm trạng bất ngờ, hoang mang của những người dân khi chứng kiến sự việc kinh hoàng này.
Em không biết rằng là trong đấy có những gì và cái gì, rất là hoang mang, rất là sợ, chỉ thấy rất là sợ thôi. Sự việc diễn ra quá bất ngờ, gạt đi nỗi sợ.

nhiều người dân hô hào nhau bới đất đá để cứu người bị nạn
Có nhiều người ở lại, có nhiều người quay lại để vác bác ra ngoài.
Hàng trăm cán bộ, chiến sĩ công an, bộ đội cũng như các ban ngành xếp thành từng hàng vẫn tiếp tục vận chuyển nhanh đất đá, hy vọng giải cứu được người mắc kẹt.
10 phút thì tôi có mặt thì họ đến rất là khẩn trương.
Hết lực lượng công an thì họ đến xong một cái thì là có cái xe của đơn vị bộ đội, của công binh họ chở.
Các chiến sĩ.
Quân đội đến để mà hỗ trợ để giải phóng cái chỗ đổ nát để cứu người.
Nói chung là rất là nhanh, khẩn trương.
Từ 18 giờ đến 23 giờ đêm, cơ quan ban ngành tiếp tục phân luồng giao thông, khoanh vùng toàn bộ khu nhà 107 Trần Hưng Đạo.
Công tác bố trí chỗ ở cho 16 hộ dân với 61 nhân khẩu đã được hoàn tất.
Các ban ngành chức năng, trong đó có lực lượng công an, vẫn túc trực.
Nhằm bảo vệ tài sản cũng như khoanh vùng khu vực nguy hiểm.
Bởi còn phần trước và phần sau của tòa nhà cổ vẫn tiềm ẩn nguy cơ bị đổ sập.